Theo dự thảo nghị định quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của luật đường sắt, dự kiến sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Thì đến năm 2025 sẽ xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở qua đường sắt.
Cụ thể, doanh nghiệp kinh doanh kết cấu hạ tầng đường sắt, chủ sở hữu đường sắt chuyên dùng phải chủ trì lập danh mục.
Theo dõi, cập nhật biến động liên quan đến lối đi tự mở theo lý trình tuyến đường, theo địa phương.
Đồng thời phối hợp với Ủy ban nhân dân các cấp tổ chức thực hiện các biện pháp kiềm chế, không phát sinh lối đi tự mở.
Thu hẹp, từng bước và tiến tới xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở qua đường sắt.
Theo lộ trình thu hẹp, giảm, xóa bỏ các lối đi tự mở đến năm hai nghìn hai mươi.
Phải hoàn thành xây dựng hồ sơ quản lý với các lối đi tự mở.
Ra soát các lối đi tự mở và các dự án liên quan đến an toàn giao thông đường sắt, đường bộ.
Để điều chỉnh, lập kế hoạch thực hiện thu hẹp, giảm, xóa bỏ các lối đi tự mở.
Đặc biệt là lối đi ở khu vực đông dân cư thuộc các khu đoạn đường sắt có tốc độ và mật độ chạy tàu cao.
Đến năm 2025 phải xóa bỏ toàn bộ các lối đi tự mở còn lại.